Tại thành phố Hồ Chí Minh thì trong những ngày qua, các ban ngành đang nỗ lực khoanh vùng khống chế dịch tả lợn châu Phi.
Để tránh lây lan trên diện rộng.
Tuy nhiên ở một số nơi thì việc dập dịch, tiêu hủy lợn nhiễm bệnh còn lỏng lẻo khiến nguy cơ dịch lây lan nhanh.
Và kéo theo nhiều hệ lụy ô nhiễm môi trường.
Những chiếc xe này khi chở lợn nhiễm dịch bệnh, không có biện pháp che chắn phòng chống lây nhiễm.
Còn đây là khu vực xử lý lợn nhiễm bệnh tập trung ở xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Hố đất đầy không được che đậy, nền đất không lót bạc theo đúng quy trình xử lý.
Nguy hiểm hơn, vẫn còn một số đối tượng không ý thức ném xác lợn nhiễm bệnh xuống kênh rạch.
Tình trạng này đã diễn ra thời gian dài nhưng chưa được ngành chức năng, chính quyền địa phương kiểm soát hiệu quả.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp ở một số khu vực.
Như xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn, xã Phạm Văn Hai, Vĩnh Lộc A, Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Ngành chức năng đã tiêu hủy hơn 17 con lợn bị dịch bệnh.
Thế nhưng, điều đáng lưu tâm khác là thịt lợn bệnh có đưa ra thị trường hay không vẫn chưa có gì bảo đảm.